Thưa quý vị, Việt Nam đã chính thức tiếp quản vai trò Chủ tịch Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN năm 2020.
Trong buổi lễ chuyển giao tổ chức sau lễ bế mạc hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 tại Thái Lan.
Đây là lần thứ hai Việt Nam đảm nhiệm vai trò này kể từ khi gia nhập ASEAN vào năm 1997.
Đây được coi là cơ hội để Việt Nam thể hiện năng lực và phát huy vai trò dẫn dắt của mình.
Đáp ứng sự trông đợi, tin tưởng của các nước thành viên và đối tác.
Việt Nam luôn xác định ASEAN là ưu tiên hàng đầu.
Đó cũng chính là tinh thần chỉ thị số 25 của Ban Bí thư về việc đẩy mạnh và nâng tầm đối ngoại đa phương đến năm 2030.
Kim chỉ nam cho hoạt động đối ngoại đa phương trong hơn 10 năm tới.
Việt Nam coi trọng, trông đợi và sẵn sàng làm hết mình để năm Chủ tịch ASEAN 2020 thành công.
Người Việt Nam chúng ta hay lo xa.
Điều đó cũng rất đúng là chúng ta cũng đã chuẩn bị cho làm vai trò chủ tịch của ASEAN cũng từ rất sớm.
Không phải đợi đến năm 2019 này chúng ta mới bắt đầu chuẩn bị.
Chúng ta phải chuẩn bị về cái nội dung, đảm bảo thành công về nội dung của năm ASEAN 2010.
Đảm bảo về vấn đề hậu cần, lễ tân hay địa điểm hay là.
Gọi là khâu tổ chức của ASEAN.
Khâu tổ chức thì chúng ta cũng rất mừng là chúng ta đã có kinh nghiệm rất là tốt.
Và chúng ta tin rằng là cái khâu tổ chức của chúng ta sẽ rất thành công.
Và sẽ trở thành là cái điểm như hiện nay vẫn nói là Việt Nam đang là cái điểm mà đã tổ chức là thành công.
Trong bối cảnh các nỗ lực liên kết khu vực, xây dựng cộng đồng đang được đẩy mạnh.
Trước những biến động mau lẹ, phức tạp của môi trường, khu vực và quốc tế.
Khả năng gắn kết vững bền. Hơn lúc nào hết, càng có ý nghĩa quan trọng đối với ASEAN.
Chất keo tạo nên sự gắn kết đó chính là khả năng duy trì mẫu số lợi ích chung.
Cả về chiến lược và kinh tế giữa các nước thành viên.
Cũng như việc gìn giữ và lan tỏa ý thức và bản sắc cộng đồng trong các tầng lớp nhân dân.
Việt Nam làm chủ tịch ASEAN sắp tới thì trong một cái bối cảnh rất mới.
Bối cảnh đây chúng ta có thể thấy từ hai phía.
Tức là trong khu vực của chúng ta thì ASEAN đã đi được chặng đường dài.
Trong việc xây dựng cộng đồng và phát huy cái vị thế của mình.
Với tư cách là vai trò trung tâm trong cái hợp tác ở khu vực cũng như cấu trúc khu vực.
Đấy là cái thành quả mà đấy là cái đà rất lớn cho ASEAN.
Trong cái hướng phát triển của mình trong thời gian tới, bao gồm cả.
Cái thứ hai nữa là chúng ta cũng thấy một cái bối cảnh mới.
Đó là cái sự cạnh tranh chiến lược giữa các nước lớn.
Những cái tư duy về an ninh, tư duy về kinh tế, tư duy kể về phát triển xã hội.
Cũng đã khác trước rất nhiều.
Rồi cộng với cái đó là cái thách thức của cái việc có sử dụng được hay không.
Những cái thành tựu của khoa học công nghệ, trong đó có cái cuộc cách mạng công nghệ 4.0.
Thế thì với những cái điều kiện như vậy, cộng với trong bản thân ASEAN.
Trong mỗi một nước họ cũng đang trăn trở có những vấn đề nội bộ.
Thế thì tôi cho rằng là trong những cái thách thức đó nó có cả cơ hội.
Thì chúng ta nên xử lý theo cái hướng là thúc đẩy hợp tác, tăng cường lòng tin.
Và cùng vì hòa bình và thịnh vượng khu vực. Năm 2020.
Nước chủ nhà Việt Nam đã chọn chủ đề ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Và năm ưu tiên đó là phát huy vai trò và đóng góp tích cực của ASEAN.
vào công cuộc duy trì hòa bình, an ninh, ổn định ở khu vực.
Thúc đẩy liên kết và kết nối khu vực, nâng cao khả năng thích ứng.
Và tận dụng các cơ hội của cách mạng công nghiệp 4.
Thúc đẩy ý thức cộng đồng và bản sắc ASEAN, đẩy mạnh quan hệ đối tác.
Vì hòa bình và phát triển bền vững, nâng cao năng lực thích ứng, hiệu quả hoạt động của ASEAN.
Thưa quý vị, thông qua vai trò Chủ tịch ASEAN cùng với những chủ đề và ưu tiên đã đề ra.
Chúng ta cùng hy vọng rằng Việt Nam sẽ thể hiện được khả năng dẫn dắt và điều phối.
Để tất cả các nước thành viên có thể nắm bắt cơ hội và vượt qua thách thức.
Hướng tới xây dựng cộng đồng bền vững.
Nhân dịp này, phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi.
Với Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng, trưởng SOM ASEAN Việt Nam.
Về năm Chủ tịch ASEAN 2020. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN vào năm 2020.
Vậy thì Thứ trưởng đánh giá như thế nào về năm chủ tịch này?
Làm chủ tịch ASEAN thì nó vừa là cái trách nhiệm, nghĩa vụ, cái lượt anh phải làm chủ tịch.
Nhưng mà nó cũng là một cái cơ hội rất là lớn.
Cái nghĩa vụ.
Và cái trách nhiệm ấy là làm sao anh phải kế thừa được những cái gì đã có, đã làm được.
Và không những thế, anh phải nâng nó lên được một bước.
Cái mức độ hợp tác trong ASEAN cũng như là cái vị thế của ASEAN với bên ngoài.
Đấy là cái nghĩa vụ.
Nhưng mà cái cơ hội của đối với chủ tịch ấy, là anh có thể điều kiện để thể hiện được cái năng lực của mình.
Cải thiện được cái hình ảnh của mình, đóng góp được vào cái việc chung.
Cũng là một cái cơ hội để anh quảng bá đất nước, con người.
Thì đấy là những cái mà mặt nghĩa vụ cũng như là những cái trách nhiệm và cái lợi ích mà của vị chủ tịch đem lại.
Năm 2020 thì là một cái năm rất là đặc biệt đối với cả Việt Nam và đối với cả ASEAN.
Năm 2020 đối với Việt Nam là năm mà Việt Nam 25 năm gia nhập ASEAN.
Và hàng loạt như chúng ta đã biết là những hàng loạt.
Những cái kỷ niệm năm chẵn của Việt Nam.
Còn đối với ASEAN thì nó là năm giữa kỳ kiểm điểm lại.
5 năm sau 5 năm thành lập cộng đồng.
Và năm giữa kỳ để thực hiện cái kế hoạch tổng thể 20.
Và đã là giữa kỳ thì các bạn biết là chúng ta phải sẽ có cái nhiệm vụ là phải rà soát lại.
Những cái gì làm được.
Và đặt ra những hướng mới.
Chúng ta sẽ chuẩn bị những gì để có thể làm tốt trọng trách này?
Chúng ta phải chuẩn bị cả về cơ sở vật chất.
Cả về nguồn tài chính và nguồn lực, đặc biệt là nguồn lực.
Chúng ta phải có đủ một cái đội ngũ cán bộ và có năng lực để chủ trì các hội nghị.
Nhưng mà quan trọng hơn nữa là về nội dung.
Chúng ta phải hiểu được ASEAN tất cả mọi lĩnh vực.
Và phải biết được là ASEAN đang cần gì.
Và trong quá trình điều hành thì đương nhiên là chúng ta cũng phải rất là khách quan.
Phải biết đặt lợi ích chung của cộng đồng lên.
Và rất là cân bằng và quan tâm đến lợi ích của tất cả các thành viên.
Không phải là chỉ có Bộ Ngoại giao.
Và đang phải tất cả các bộ, các ngành phải vào cuộc.
Kể cả các địa phương cũng phải vào cuộc.
Để chuẩn bị cho cái hội nghị này.